Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tp Hcm vừa báo cáo với Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tiến độ thực hiện nhà máy giết mổ gia súc gia cầm công nghiệp bị chậm do vướng thủ tục pháp lý.
Theo kế hoạch, hết tháng 9 năm 2019 sẽ có 6 nhà máy giết mổ lợn công nghiệp đưa vào hoạt động.
Với công suất hơn 12.000 con lợn trên một ngày, đồng thời ngưng hoạt động đối với các cơ sở giết mổ thủ công.
Tuy nhiên, tính đến tháng 10 năm 2019, thành phố mới có 3 nhà máy giết mổ công nghiệp là.
Vissan, Xuân Thới Thượng, xí nghiệp thực phẩm Sagri.
Trong đó nhà máy giết mổ Xuân Thới Thượng và xí nghiệp thực phẩm Sagri hoạt động chưa thực sự hiệu quả.
Và chưa đạt công suất theo thiết kế.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, khi thực hiện dự án xây dựng nhà máy giết mổ công nghiệp.
Các doanh nghiệp phải thực hiện nhiều thủ tục hành chính, chồng chéo và mất nhiều thời gian.
Nên chậm tiến độ so với kế hoạch đề ra.